Kho bạc Nhà nước vừa thông báo kế hoạch phát hành trái phiếu chính phủ, huy động vốn cho ngân sách nhà nước và cho đầu tư phát triển trong quý 1 năm 2000.
Theo đó thì tổng mức phát hành trong quý đầu tiên của năm sẽ là 65.000 tỷ đồng.
Theo kế hoạch phát hành trái phiếu chính phủ của Kho bạc Nhà nước, trái phiếu kỳ hạn 3 năm có tổng mức phát hành là 3.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn 5 năm là 30 tỷ đồng, kỳ hạn 30 năm là 6 tỷ đồng, còn lại là kỳ hạn 7 năm và 15 năm.
Theo Bộ Tài chính, năm nay dự kiến huy động 250.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Để cải thiện tính hấp dẫn cho trái phiếu chính phủ, Bộ Tài chính cho biết trên thị trường sơ cấp sẽ thí điểm phát hành trái phiếu chính phủ có lãi suất thả nổi từ quý 2 năm 2017.
Trên thị trường thứ cấp sẽ đưa thị trường phái sinh trái phiếu đi vào hoạt động trong quý I.
Đồng thời thực hiện chuyển chức năng thanh toán trái phiếu chính phủ sang ngân hàng nhà nước trong quý 1 năm 2020.